Thế nhưng năng suất và giá trị sử dụng của những giống lúa truyền thống trước đây lại không cao, thậm chí chỉ được sử dụng trong chăn nuôi, nấu rượu.
Trước thực tế đó, cùng với trăn trở về vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm, dự án khởi nghiệp gạo hữu cơ trên bãi rươi của anh Nguyễn Văn Tuân đã ra đời.
Đầu tiên thì bọn mình nhìn thấy một cái vấn đề là cái nhu cầu của thị trường ấy.
Xuất phát từ bản thân gia đình rồi bạn bè của mình ấy, mình thấy là có nhu cầu liên quan đến cái thực phẩm sạch.
Sau đấy mình về quê mình tìm hiểu thì mình thấy là cái vùng quê của mình thì nó lại có một cái vùng đất mà nó phù hợp với cái đấy.
Và thực ra thì bản thân mình cũng có một cái đam mê một chút về cái nông nghiệp.
Và mặc dù là cái học của mình thì mình không học về nông nghiệp, nhưng mình cũng vẫn muốn là làm một cái gì đấy nông nghiệp gắn với quê hương.
Đấy thì sau khi tìm hiểu tất cả mọi yếu tố từ thị trường cho đến cái điều kiện canh tác và mọi thứ khác chuẩn bị thì bọn mình quyết định thực hiện dự án này.
Từ nhiều đời nay, kể từ lúc chưa có những nhận thức đầy đủ mang tính khoa học về con rươi, thì những người nông dân nơi đây đã hiểu được rằng con rươi quẩn quanh gốc lúa.
Sau này, khi các nhà khoa học vào cuộc để tìm hiểu và rõ được chu trình sinh trưởng và phát triển của loài rươi, thì điều đó càng được củng cố.
Kết quả nghiên cứu thực nghiệm của các nhà khoa học Viện Sinh thái và Môi trường.

Những vùng có canh tác lúa, rươi phát triển với mật độ cao hơn.
Chính vì vậy, việc canh tác lúa trên bãi rươi không chỉ là tận dụng quỹ đất, mà việc trồng lúa sẽ tạo sinh cảnh cho rươi, đồng thời làm tăng độ tơi xốp của đất.
Rễ lúa, thân cây lúa sau khi thu hoạch sẽ phân hủy trở thành mùn bã hữu cơ, bổ sung những chất hữu cơ trong đất, giúp cho hệ vi sinh vật trong đất phát triển, làm thức ăn cho

Tươi là một loài sinh vật đặc biệt, rất nhạy cảm với hóa chất.
Chỉ một lượng hóa chất như thuốc bảo vệ thực vật, thuốc diệt cỏ hay phân bón hóa học rất nhỏ được sử dụng trên lúa cũng có thể làm cho cả một vùng bãi rươi rộng lớn giảm mật độ rươi đáng kể hoặc không còn con rươi nào.
Vì vậy bao đời nay, người dân chỉ chú trọng vào khai thác vụ rươi là chính, thu nhập chính đến từ việc khai thác rươi.
Còn việc trồng lúa chưa được coi trọng do người dân chưa tìm được giống lúa phù hợp.
Sau một thời gian nghiên cứu kỹ.
Về ý tưởng của mình, anh Tuân đã dành rất nhiều thời gian tìm hiểu về các giống lúa khác nhau để tìm ra một loại giống lúa phù hợp với vùng canh tác rươi.
Giống lúa này phải có thời gian sinh trưởng phù hợp, có khả năng chịu mặn, chịu rét, chịu ngập nước và khả năng kháng được sâu bệnh để phù hợp với canh tác.
Các cái giống lúa trước đây là giống lúa hom truyền thống ấy, thì là thường là nó chịu mặn kém.
Cho nên là khi mà vào cái thời gian mà lấy nước sông này.
Vào tháng 2 hoặc tháng 3 âm lịch thì cái độ mặn nó nâng lên.
Thì cái cây lúa truyền thống là nó chết và không cho sản lượng.
G02 là cái ưu thế thứ nhất là nó chịu mặn tốt.
Cái thời gian đấy vào mặn nó nhiễm mặn nó vẫn không chết, nó chỉ còi đấy, cuối cùng vẫn cho ra sản lượng.
Nói chung là vẫn là đây là cái hình thức tận dụng để mà vừa thu hoạch được rươi, vừa thu được lúa.
Thế nhưng cái giống lúa nào thu được tốt hơn thì ta chọn.
Mà cái giống lúa này thì chất lượng gạo tốt hơn rồi.
Cái giống lúa G02 này nó có một ưu điểm là nó chịu rét tốt.
Hai là nó kháng sâu bệnh cũng khá cao so với các giống lúa thông thường.
Tại vì cái vùng này là chúng tôi cấy trước lịch trong cái lịch chỉ đạo của địa phương.
Trên địa bàn tỉnh để nó tránh, một là tránh các cái nứa sâu.
Hai nữa là nó thể tránh các cái lũ tiểu mãn.
Thế nên chúng tôi là triển khai cái sớm.
Thế nên là thường nó hay bị gặp rét.
Lúa G02 này nó chịu rét tốt, kháng sâu bệnh.
Các cái sâu bệnh khá cao so với các giống lúa thông thường hiện nay.
Thế thì đến giờ là vụ thứ hai thì tôi thấy nó rất phù hợp.
Trên cái đồng đất rươi, bãi rươi hữu cơ này.
Là một kỹ sư công nghệ có kinh nghiệm hơn 10 năm.
Làm việc trong ngành, lại tay ngang sang trồng lúa.
Anh Tuân đã phải dành một khoảng thời gian dài để tìm tòi.
Nghiên cứu và học hỏi về nông nghiệp.
Đây cũng là những khó khăn ban đầu khi anh Tuân thực hiện ý tưởng của mình.
Mình cũng dành rất nhiều thời gian để tìm hiểu qua internet.
Có tài liệu về các vấn đề liên quan đến canh tác.
Và đến cái giai đoạn có tính chất quyết định.
Tức là cái việc lựa chọn cái giống lúa.
Tức là cái mấu chốt vấn đề là phải chọn được cái giống lúa phù hợp.
Thì bọn mình, bản thân mình thì quyết định đi tìm những người mà.
Có cái chuyên môn trong lĩnh vực này để mình hỏi người ta.
Thì mình cũng gặp được những chuyên gia đầu ngành trong lĩnh vực về nông nghiệp.
Và những cái tư vấn của.
Các bác về cái việc chọn giống rồi biện pháp canh tác.
Thì cũng rất là may mắn và nó phù hợp với cái điều kiện thực địa.
Tìm được giống lúa phù hợp.
Nhưng làm thế nào để thuyết phục được người dân tin tưởng và hợp tác?
Lại là một thách thức nữa đối với anh.
Thời gian đầu khi anh trình bày về mô hình canh tác này.
Hầu như người dân đều chưa hứng thú.
Thế nhưng sau một thời gian nhẫn nại, kiên trì.
Cùng với sự giúp đỡ hỗ trợ của chính quyền và hợp tác xã.
Anh đã bước đầu thuyết phục được khoảng 60 hộ dân.
Tham gia dự án và cam kết sẽ bao tiêu sản phẩm.
Bản thân mình trực tiếp đi gặp từng hộ nông dân một.
Trao đổi trực tiếp với từng nhà một.
Sau đấy bọn mình tổ chức những cái cuộc hội thảo.
Mời các người có chuyên môn đến để giới thiệu tại hội nghị.
Sau đấy thì mọi người mới dần dần tin tưởng.
và trong cái vụ đầu tiên
Thực ra cũng chỉ có một lượng nhất định là người ta tin cậy.
Bởi vì người ta vẫn nghi ngờ vào cái khả năng thành công của cái giống lúa.
Cũng như là người ta thậm chí người ta nghi ngờ cái việc là.
Khi mà cái cây lúa nó lớn lên rồi, thu được sản phẩm rồi.
Thì cái doanh nghiệp của mình có thu mua và tiêu thụ cái sản phẩm cho họ không?
Là trong cái giai đoạn đầu là như vậy.
Trong Đảng ủy, Ủy ban nhân dân.
Chúng tôi cũng nhất trí quan điểm là sẽ cho phát triển cái hình thức là.
Lúa rươi kết hợp.
Ở đây thì chúng tôi thấy được là cái việc mà nuôi dơi kết hợp.
Nó có cái tác động rất tốt đến cái việc là bảo vệ cái môi trường. Môi trường.
Phát triển được con rươi mà lại có.
Cái sản phẩm cái lúa hữu cơ rất là tốt.
Cái này thì chúng tôi có quan điểm chủ trương.
Sẽ giao cho nhất là hợp tác xã nông nghiệp.
Giúp cho cái công ty thế hệ mới.
Để có cái điều kiện giúp cho bà con nông dân.
Để tiếp cận được cái mô hình này.
Và các hệ thống chính trị ban ngành đoàn thể của xã.
Vào cuộc tích cực để tuyên truyền nhân dân.
Bước đầu thì chúng tôi đánh giá là có hiệu quả rất cao.
Ngay từ khi cái năm thực hiện đầu tiên.
Đã có những cái hiệu quả nhất định.
Năm 2017 thì chúng tôi hợp tác xã.
Cùng với chỗ anh Tuân, công ty giống thế hệ mới.
Về triển khai về cái thay đổi cái giống lúa thuần của địa phương.
Giống lúa mà như chỗ anh Văn ấy viết.
Là một giống lúa địa phương thôi.
Thì nó không có giá trị.
Thế khi mà chúng tôi phối hợp thì cùng liên kết và.
Họp với bà con nông dân để thay đổi cái tập quán.
Cấy lúa địa phương.
Đưa vào cái đó là cái giống lúa G02.
Thì địa phương thì cũng tạo mọi điều kiện thuận lợi cho cái.
Cái mô hình liên kết bao tiêu sản phẩm sau thu hoạch.
Đặc biệt là cái sản phẩm thu hoạch tươi.
Gặt là sẽ thu mua luôn.
Bà con thì không phải phơi phong gì.
Thì địa phương cũng rất là tạo điều kiện báo.
Cùng với lại công ty để bao tiêu cái sản phẩm.
Sau thu hoạch cho nông dân.
Liều lĩnh và táo bạo, vụ mùa đầu tiên anh Tuân đã quyết tâm làm lớn.
Không thử dần từng hectare hay một vài hectare như nhiều dự án khác.
Anh Tuân thực hiện vụ lúa đầu tiên trên 30 hectare đất.
Với mong muốn sớm được nhìn thấy kết quả.
Khi mình đưa ra một cái sản phẩm ra thị trường ấy, thì cái cơ hội nó rất quan trọng.
Và mình phải xác định chấp nhận những cái rủi ro.
Và mình để mình làm đến một cái.
Một cái quy mô đủ lớn để mình đưa ra thị trường thì mới chớp được cơ hội.
Bởi vì nếu mình làm thử qua từng bước.
Thì nó sẽ mất rất nhiều thời gian và cơ hội nó sẽ trôi qua.
Đấy là cái quyết định của mình khi mình đầu tư lớn ngay từ đầu.
Sau những nỗ lực không ngừng nghỉ, vụ mùa đầu tiên của dự án đã thành công ngoài mong đợi.
Nếu như trước đây, thu nhập của người dân chủ yếu là từ thu hoạch rươi.
Thì nay họ đã cho thêm nguồn thu nhập ổn định từ giống lúa mới này.
Những bông lúa của vụ mùa đầu tiên không những cho năng suất cao.
Lại rất sạch và thơm ngon, giàu chất dinh dưỡng.
Bước đầu đã có những cái sản phẩm sạch và đưa ra thị trường.
Với cái hiệu quả thì kinh tế cao, cái giá trị của cái diện tích đất nông nghiệp được nâng lên.
Bà con rất là phấn khởi, yên tâm.
Đây là cái chuyển đổi cái nếp nghĩ của bà con nông dân.
Khi mà có cái giống lúa mới đưa vào.
Bà con nhân dân chuyên canh yên tâm hơn trong cái vấn đề sản xuất.
Một cái vấn đề hiệu quả nữa chúng tôi cho rằng là cái việc là cái giống cái đưa cái lúa hữu cơ kết hợp với lại chăn nuôi với lại khai thác con rươi đấy.
Bà con xác định được cái đây là cái môi trường.
Quan trọng nhất là bà con ý thức được cái vấn đề là giữ gìn môi trường.
Môi trường cho nó đảm bảo về cái môi trường thì con dươi phát triển được.
Và cái nữa đấy là cái lúa hữu cơ này, cái gạo nó cần có cái chất lượng sạch.
Cho nên là bà con nhân dân rất là phấn khởi, yên tâm.
Thì chúng tôi cho rằng là như vậy.
Bên cạnh đó, sản lượng rươi cũng tăng lên đáng kể.
Trên khuôn mặt nhễ nhại mồ hôi của các cô, các bác nông dân là những nụ cười thật tươi.
Và những ánh mắt lấp lánh niềm vui, niềm hạnh phúc.

thì tôi chỉ cấy những cái giống lúa truyền thống thôi
Nhưng mà sau khi anh ấy đưa thì tôi hỏi anh bảo là cái giống lúa J02.
Thì anh chuyển cái giống lúa J02 về.
Thì thực tế là chúng tôi là dân là lúc bấy giờ nó cũng chỉ có một hai người năm ngoái.
Chỉ một hai người cấy thôi, nó bỡ ngỡ.
Sau khi đấy tôi sẽ có mạnh dạn tôi cấy một mẫu hai.
Thì thực tình mà nói là một mẫu ấy thì so với lại ở trong đồng là bằng chúng tôi cấy khoảng chừng 3 mẫu trong đồng.
Đấy thì thu thì tôi cảm thấy là nó được.
Chúng tôi rất hài lòng với lại chương trình của anh Tuân.
Anh ấy đã đưa về cho chúng tôi có khả năng cây lúa này nó sẽ phải mang vào bằng 1/3 khi tôi thu nhập con rươi.
Tôi thấy cái giống lúa này nó phù hợp với lại nước mặn.
Vì những vụ trước tôi cấy cái giống khác thì tôi thấy nó bị chết.
Nhưng mà từ năm ngoái và năm nay tôi cấy cái giống lúa này tôi thấy nó không có hiệu quả hơn.
Thì tôi cấy cái giống lúa này.
Cấy cái giống lúa của Tuân là tôi thấy là có năng suất hơn.
Và rươi của chúng tôi là thu hoạch là có hơn phần nào.
Khi mà cái dự án nó lớn lên, nó phát triển lên.
thì nhiều lần nữa
Nhiều người được hưởng lợi.
Bao gồm là những người nông dân ở quê mình.
Người ta sẽ có điều kiện gia tăng về cái thu nhập.
Cũng như là cái thị trường những người tiêu dùng ấy.
Thì sẽ có thêm một cái sự lựa chọn đối với một cái sản phẩm sạch.
Mà trong cái bối cảnh hiện nay thì nó cũng rất là cần thiết cho xã hội.
Thì mình cảm giác là cái đó là cái mình làm được.
Mặc dù nó chưa phải là lớn.
Cái thứ hai nữa là sau khi mà dự án của mình được triển khai.
Thì mình cũng gặp gỡ nhiều bạn bè.
Và mọi người cũng có nói rằng tức là cái khó khăn ban đầu mà mình vượt qua ấy.
Thì cũng là cái mà để mọi người nhìn vào.
Và thấy rằng là cũng nông nghiệp nó vẫn có một cái tiềm năng và cái cơ hội.
Để mọi người có thể dấn thân vào đấy.
Sản phẩm gạo hữu cơ Bãi Dươi của anh Tuân khi đưa ra thị trường.
Cũng may mắn được người tiêu dùng đón nhận nhiệt tình.
Khách hàng đánh giá cao về sản phẩm.
Cả về độ tin cậy, sự an toàn cho đến cảm nhận về độ ngon của gạo khi ăn.
Đó cũng là những động lực để anh Tuân tiếp tục nghiên cứu thêm.
Và phát triển cho dự án của mình.
Cái sản phẩm của mình thì hiện tại cũng đang được đánh giá.
Là một trong những sản phẩm thế mạnh của cấp tỉnh.
Tức là của tỉnh Hải Dương.
Thế thì kế hoạch của mình thì bọn mình.
Một mặt là bọn mình sẽ tiếp tục chọn lựa thêm những cái giống chất lượng cao.
Mà phù hợp với điều kiện canh tác để mình đa dạng hóa cái chủng loại sản phẩm.
Về cái nhân rộng thì chúng tôi cũng giao cho hợp tác xã nông nghiệp.
Sẽ tiếp tục là rà soát, thống kê các cái diện tích đất giúp cho.
Ủy ban nhân dân.
Thế rồi là động viên các cái hộ mà hiện nay có cái diện tích mà.
Chưa đưa vào để khai thác sử dụng cái này.
Thì chúng tôi đề nghị là giao cho hợp tác xã là nòng cốt.
Còn các ban ngành đoàn thể thì sẽ tập trung cho công tác tuyên truyền.
Cái này là bà con nông dân thấy là người thật việc thật.
Cho nên là có cái sự tác động thêm của chính quyền.
Thế và cái công tác tuyên truyền vận động.
Thì tôi tin chắc là những cái năm tiếp theo.
đặc biệt là những năm nay là cũng đúng
Có cái mở rộng từ 75 ha của cái lúa hữu cơ năm.
Thì năm nay đã có trên 100 ha.
Bà con nông dân tham gia để cùng với lại công ty.
Để phát triển cái lúa hữu cơ này cùng với lại con rươi, khai thác con rươi.
Thì tương lai tôi cho rằng là chúng tôi tin tưởng.
Bà con nông dân cũng sẽ tập trung hơn và sẽ đi vào chuyên canh hơn.
Và có những cái cách làm tốt hơn.
Cùng với lại công ty thế hệ mới của chỗ anh Tuân.
Trước nhiều ngả đường để hướng tới một tương lai.
Một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Mỗi người lại có những lựa chọn cho riêng mình.
Có những người đến vùng đất mới để tìm kiếm những cơ hội mới.
Nhưng cũng có những người lại quyết tâm ở lại.
Lập nghiệp trên chính mảnh đất quê hương mình.
Tôi mong muốn có thể đóng góp một phần nào đó.
Cho sự phát triển của quê hương nơi đã sinh ra tôi.
Đó là triết lý khởi nghiệp của anh Nguyễn Văn Tuân.
Và cũng chính mong muốn ấy đã tiếp sức cho chàng trai trẻ Nguyễn Văn Tuân.
Gặt hái nhiều thành công, góp phần làm cho quê hương thêm giàu đẹp.